Thưa quý vị và các bạn, Việt Nam tự hào có một kho tàng văn hóa nghệ thuật truyền thống độc đáo và đa dạng.
Thế nhưng, để kho tàng quý giá đó phát huy được giá trị vốn có thì cần có sự chung tay của cả cộng đồng trong việc phục dựng, lưu truyền và gìn giữ.
thế nhưng để điều hát đó mãi ngân vang là mồ hôi và công sức cũng như tâm nguyện của bao người

Gương mặt cuộc sống kỳ này, chúng tôi xin giới thiệu tới quý vị và các bạn một người con của quê hương Bắc Giang luôn mang trong mình tâm nguyện gìn giữ những giá trị truyền thống để điệu hát sống mãi với biến thiên của lịch sử.
Về phía nam của tỉnh Bắc Giang, men theo dòng nước sông Thương êm đềm soi bóng những hàng tre.
Mảnh đất thôn xã Liêm Trung nằm nép mình bên dòng lam xanh, chắt lọc phù sa màu mỡ để nuôi dưỡng những cánh đồng xanh mạ.
Mảnh đất này cũng là kết tinh của bản sắc văn hóa độc đáo và riêng có.
Một trong số ấy phải kể đến là làn điệu hát ống, hát ví, một hình thức sinh hoạt cộng đồng độc đáo.
Những ngày đầu tháng 4, trong tiết trời dịu nhẹ, lần theo câu hát, chúng tôi về xã Liên Trung, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Chiếc cổng cũ với tường gạch đỏ rêu phong hằn vết thời gian, không gian làng quê trong lành và yên ả.
Nghệ nhân Nguyễn Vân Đài đón chúng tôi với nụ cười hiền và cái bắt tay ấm áp.
Ông vui vẻ đưa chúng tôi vào nhà tiếp chuyện.
Tập tài liệu được ông đưa ra giới thiệu là những ghi chép cá nhân về hát ống, hát ví mà ông tự mày mò tìm hiểu, cất giữ cẩn thận hàng chục năm qua.
Ông say sưa kể cho chúng tôi nghe về những ngày đầu bén duyên với môn nghệ thuật dân dã và bình dị này.
Sớm được nghe.
Các anh các chị hát.

Được xem các anh các chị hát ống ngay trước cổng nhà mình, ở đình làng hay là ở ngay sân đình sân điếm.
Khi lớn lên thì là cũng đã nhiều lần cùng với bạn bè rồi thì là theo các anh các chị để đi ra tham gia những cái cuộc hát ống hát ví của thời cổ.
Thế sau này thì tôi cũng ham thích cái nghệ thuật, nói chung là về mặt văn hóa nghệ thuật.
Chính vì thế cho nên là cái nghệ thuật hát ống hát ví nó cũng in sâu vào, làm cho tôi cũng thuộc và nhớ được một số các nhiều những cái câu hát của các anh các chị đã hát thời xưa.
Căn nhà nhỏ tuềnh toàng, bộ bàn ghế đơn sơ, chỉ đôi ba chén nước, vài tấm ảnh cũ và những giấy khen cho những lần đưa đội văn nghệ liên.

căn nhà nhỏ tuỳnh toàng bộ bàn ghế đơn sơ chỉ đôi ba chén nước vài tấm ảnh cũ và những giấy khen cho những lần đưa đổi văn nghệ lên

Chính sự say mê, nhiệt huyết của nghệ nhân Nguyễn Vân Đài khiến chúng tôi càng tò mò và muốn tìm hiểu kỹ hơn nữa về hát ống, hát ví.
Theo lời kể của ông thì hát ống, hát ví là tên gọi của một loại hình nghệ thuật dân gian ra đời trong niềm vui, trong lao động sản xuất.
Dần dần được phát triển với nhiều loại hình như hát họa, hát đố, hát giao duyên đã ra đời và tồn tại hàng trăm năm nay ở Liên Trung.
Cũng bởi vì thế mà nơi đây được coi như cái nôi của lối hát rất chân quê mà giàu cảm xúc này.
Không bị gò bó trong niêm luật, hát ống, hát ví có thể thay đổi nhịp điệu một cách linh hoạt và lời bài hát thay đổi theo ngẫu hứng và sự phản ứng của người hát.
Người hát có thể sáng tác lời bài hát ngay trong lúc lao động, nghỉ ngơi và hát cho nhau bất kỳ lúc nào.
Có lẽ vì thế mà lời bài hát hết sức gần gũi, mộc mạc và dễ thuộc.
Cái hát ví là cái nghệ thuật văn.
Nghệ dân gian rất gần gũi với lại quần chúng nhân dân.
Vì thế cho nên là tôi thấy là cái nghệ thuật này nó làm khi ta hát giỏi, hát hay.
Thì nó làm cho cái đời sống tinh thần của con người nó sẽ trở nên gọi là phong phú hơn.
Và cái sự giao tiếp giữa người này và người kia thông qua cái hát ống hát ví thì nó tế nhị và nó lành mạnh.
Không chỉ độc đáo ở hình thức, hát ống còn hấp dẫn.
Và thú vị bởi một đạo cụ không thể thiếu trong lúc diễn sướng.
Đó chính là ống hát ví.
Trước hết là phải chọn là ống này là làm bằng tre.
Thế tre thì người ta dùng các cái tre nào mà nó già nhưng mà lại mỏng.
Cái đường kính của nó trung bình nó khoảng độ 7-8 cm.
Có chiều dài khoảng độ 16 17 phân.
Là vì khi ta cầm thì nó không ngắn quá mà nó cũng không.
Không quá dài nó vướng.
Người ta lột da ếch.
Lúc da mới lột ra là nó mềm và nó dính.
Thì người ta đem ta bịt ngay vào đầu ống.
Thì lúc mới là nó mềm.
Thế sau để phơi qua nắng một cái thì nó khô và nó trở định hình rồi thì là nó bám chặt.
Lấy mặt ống và đồng thời nó căng ra như là mặt trống.
Thì ta sẽ dùng kim khâu.
Ta dùi một lỗ.
Ở chính giữa cái mặt của da da ếch.
Rồi sau đó ta luồn chỉ qua cái lỗ đó.
Thì cái đầu dây rút vào bên trong sẽ được buộc vào giữa của một chiếc kim khâu.
Là ta đã được một đôi ống.
Hình ảnh một cụ ông tuổi thất tuần với lối nói chuyện cuốn hút, nụ cười tươi sáng, ánh mắt ánh lên sự hân hoan, xen lẫn tự hào khi hướng dẫn cho chúng tôi tìm hiểu về vẻ đẹp văn hóa quê mình, luôn in đậm trong lòng chúng tôi.
Có lẽ chẳng có thứ ngôn từ nào có thể diễn tả được sự nhiệt tâm, tận tình và say mê với văn hóa dân tộc dành cho nghệ nhân Nguyễn Vân Đài.
Trên con đường làng còn đỏ bụi, đã bao lần bước chân ông mòn lối đến từng ngõ, từng nhà để động viên, khích lệ anh chị em trong câu lạc bộ hăng say luyện tập, biểu diễn.
Câu lạc bộ hát ví Liên Trung ra đời, nòng cốt là đội văn nghệ của thôn.
Dưới sự hướng dẫn của ông, gần 5 năm qua, họ luôn miệt mài tập luyện với mong muốn lưu truyền và giữ.
Gìn cho thế hệ con cháu mai sau.
Nếu mà mình ngẫm nghĩ cái câu hát đấy thì nó mới thấy là nó hay.
Từ đấy là cái niềm đam mê của tôi là nó cứ thấm dần vào trái tim của tôi.
Thế sau khi mà 2011 được sự quan tâm của Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã Liên Trung và Ủy ban nhân dân huyện Tân Yên.
Giao cho Ủy ban xã Liên Trung là khôi phục lại cái làn điệu hát ống hát ví.
Thì sau khi khôi phục lại thì anh em tôi có gặp ông Nguyễn Văn Đài và bà Nguyễn Thị Khéo.
Là người cũng là biết những làn điệu này từ lâu đời.
Do vậy là giao cho ông Nguyễn Văn Đài và bà Nguyễn Thị Khéo đi sưu tầm những.

Sang một bên những lo toan thường nhật của cơm áo gạo tiền, của ruộng đồng ngô khoai.
Những thành viên trong câu lạc bộ vẫn hăng say với câu hát.
Để rồi mỗi khi có cơ hội, ánh đèn sân khấu lại soi dọi cho tâm hồn của những người nông dân ấy tỏa sáng.
Vượt qua khỏi lũy tre làng, vượt qua những khó khăn vất vả.
Tiếng hát tiếng cười vẫn cứ thấy trong trẻo cất lên hồn hậu, bình dị như chính tâm hồn của người dân nơi đây.

Đối với nghệ nhân Nguyễn Vân Đài, niềm vui sướng nhất có lẽ chính là nhìn thấy những ánh mắt chăm chú.
Nghe tiếng vỗ tay thật to của người xem mỗi lần các thành viên trong câu lạc bộ của ông.

Niềm mong mỏi ấy không lớn lao, không to tát.
Thế nhưng nó lại quá nhỏ bé trước sự bùng nổ của công nghệ hiện đại.
Trước những cám dỗ của văn hóa lai căng.
Nhưng chúng tôi tin rằng những giá trị truyền thống quý báu ấy sẽ không bao giờ bị mất đi.
Bởi đó là hồn cốt của dân tộc và cũng bởi vì còn có những người như ông.
Đến trường tiểu học Liên Trung vào một buổi chiều.
chúng tôi cảm nhận trên những gương mặt ngây dịp này
chúng tôi cảm nhận trên những gương mặt ngây dịp này
Thơ trong sáng của các em nhỏ đang say sưa với nhịp phách, điệu hát.
Giúp chúng tôi tin vào ước mơ của nghệ nhân Vân Đài.
Rồi sẽ đến một ngày ai ai cũng có thể hát ví, hát ống.
Nhà trường thì thực hiện là hoạt động câu lạc bộ bình thường, mỗi tuần 2 buổi vào chiều thứ hai và chiều thứ sáu.
Nghệ nhân Nguyễn Văn Đài sẽ vào trực tiếp dạy các em câu lạc bộ này.
Thì ông rất là nhiệt tình, chu đáo và cẩn thận dạy cho các em những cái làn điệu dân ca hát ống hát ví.
Các em rất là thoải mái và cảm thấy mình là xứng đáng là cái người con của quê hương Liên Trung.
Đã lưu truyền được, gìn giữ cái bản sắc dân tộc, văn hóa dân tộc.
Con rất thích tham gia các hoạt động ngoài giờ vì nó làm con bớt căng thẳng sau giờ học.
Và con thích hát ống hát ví vì đây là.
Điệu nhạc dân gian của Liên Trung chúng con.
Có được thành quả như ngày hôm nay, ngoài tâm sức của nghệ nhân còn có sự góp sức của cả cộng đồng.
Trong việc đưa văn hóa truyền thống trở lại với lớp trẻ để nuôi dưỡng tâm hồn thế hệ hôm nay.
Thêm yêu đời, yêu cuộc sống từ những điều bình dị và nhỏ bé.
Điều đó không chỉ thỏa nỗi mong ước của riêng ông mà còn là quyết định đúng đắn.
Của các cấp chính quyền địa phương để từng bước bảo tồn nghệ thuật.
Hát ống, hát ví.
Chúng tôi quan tâm đến cái câu lạc bộ hát ống hát ví.
Nhằm bảo tồn loại hình văn hóa truyền thống trên địa bàn toàn xã.
Cụ thể bằng cái việc là đưa cái loại hình hát ống hát ví vào các cái trường học.
Và hỗ trợ một phần kinh phí từ cái nguồn sự nghiệp văn hóa thể thao của địa phương.
Đối với bác Đài thì có thể nói là một hội viên rất là.
Tiêu biểu, tích cực, mặc dù bác tuổi đã cao.
Và trong những năm tới thì chúng tôi cũng có thể là phải xem xét về tiêu chuẩn.
Và cũng đề nghị các cấp có thẩm quyền để mà xem xét.
Lập hồ sơ đề nghị là xếp bác ấy là cái nghệ nhân.
Em đố chàng, hoa gì sớm nở tối tàn.
Trắng, hồng, đỏ thẫm, tím than trong ngày.
Hoa gì trắng đỏ cùng cây.
Hoa gì thêm nở.

Lời bài hát ống, hát ví, ngọt ngào sâu lắng.
Lại vang lên trong không gian tĩnh mịch của triều quê Liên Trung.
Những giá trị văn hóa mà người dân Liên Trung.
Trong đó có nghệ nhân Nguyễn Văn Đài gìn giữ.
Qua những câu hát ví, hát ống thật đáng trân trọng.
Dẫu biết còn nhiều khó khăn.
Nhưng với niềm đam mê và nhiệt huyết cống hiến.
Thì điệu hát ống, hát ví sẽ mãi trường tồn.
Và phát triển.
và phát triển